Không chỉ làm nhiễu loạn thông tin, gây tâm lý hoang mang trong cộng đồng xã hội.
Tin giả, sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19 được đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Còn tạo ra nhiều tác động tiêu cực ở những mức độ khác nhau đối với công tác phòng chống dịch.
Và với hành vi này, một cô gái sinh năm 1995 ở xã Kim Hoa, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc mời đến để làm việc.
Vào ngày 1 tháng 10 năm 2021, công an thành phố Phúc Yên đã phát hiện người này sử dụng tài khoản cá nhân.
Tên là Nguyễn Mai Hương đăng tải bài viết có nội dung là công ty bao bì Cửu Long, Phúc Thắng, Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Có 10 ca dương tính với covid trên nhóm Facebook có tên là Khu công nghiệp Quang Minh, Mê Linh, Hà Nội.
Ngay sau khi đăng tải nội dung trên đã thu hút nhiều lượt bình luận chia sẻ gây hoang mang trong nhân dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Phúc Yên đã xác định đây là thông tin sai sự thật.
Và đã mời chị này đến cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận hành vi vi phạm của bản thân, đồng thời viết cam kết không tái phạm.
Và gỡ bỏ các nội dung đăng tải không đúng sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên Facebook.
Hiện công an thành phố Phúc Yên đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.